Thưa quý vị, mới đây thì Bộ Giáo dục và Đào tạo đã công bố dự thảo phương án tổ chức thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Xin ý kiến dư luận xã hội và giáo viên.
Năm 2025 sẽ là một dấu mốc đáng nhớ bởi đây là năm đầu tiên lứa học sinh theo học chương trình giáo dục phổ thông năm 2018 thi tốt nghiệp.
Chính vì vậy, số môn thi, phương án và cách thức tổ chức thi đang nhận được sự quan tâm đặc biệt của học sinh, giáo viên cả nước.
Trong đó thì ngoại ngữ nên là môn thi lựa chọn hay bắt buộc cũng nhận được nhiều quan điểm trái chiều.
Mời quý vị cùng theo dõi nội dung này trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Hiện Bộ Giáo dục và Đào tạo đang thực hiện lấy ý kiến khảo sát phương án thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2025 với 3 phương án được đưa ra.
Phương án 4+2, tức là 4 môn thi bắt buộc: ngữ văn, toán, ngoại ngữ, lịch sử và hai môn lựa chọn.
Phương án 3+2, tức là 3 môn thi bắt buộc, ngữ văn, toán, ngoại ngữ và hai môn lựa chọn.
Phương án 2 cộng 2 tức là hai môn thi bắt buộc, ngữ văn, toán và hai môn lựa chọn.
Trong đó, cư dân mạng đặc biệt quan tâm và ủng hộ phương án 2+2.
Đồng nghĩa với việc tiếng Anh không còn là môn bắt buộc trong thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Theo tôi nghĩ, môn tiếng Anh nên là môn tự chọn, không nên bắt buộc.
Ở nông thôn, điều kiện cơ sở học tập không đáp ứng.
Các em học sinh sẽ có sự chênh lệch với các thành phố.
Nếu là môn bắt buộc thì sẽ là sự thiệt thòi lớn cho các em.
Đồng ý là tiếng Anh rất quan trọng khi đi làm hoặc nghiên cứu tài liệu.
Nhưng hãy nhớ một điều, tiếng Anh chỉ là môn ngôn ngữ.
Không có gì quá sâu xa hoặc cần nghiên cứu gì cả.
Ai cần thì có thể đi học bất cứ lúc nào.
Theo tôi nên bỏ tiếng Anh khỏi các môn bắt buộc để cho học sinh có thêm nhiều sự lựa chọn.
Bởi vì hiện nay nền kinh tế nước ta hội nhập đa dạng hóa rồi.
Có rất nhiều quốc gia hợp tác với Việt Nam.
Trong đó có Trung Quốc, Nhật, Hàn.
Ả Rập, các nước nói tiếng Tây Ban Nha.
Trái ngược quan điểm trên.
Không ít cư dân mạng cho rằng tiếng Anh đang trở thành ngôn ngữ phổ biến trong tương lai.
Bên cạnh đó, tiếng Anh còn giữ vai trò rất quan trọng trong các kỳ thi quốc tế như là IELTS, TOEIC.
Nếu loại bỏ ngoại ngữ ra khỏi môn thi bắt buộc thì sẽ có hại nhiều hơn có lợi.
Môn này sẽ theo các con đến khi học đại học.
Nếu là môn tự chọn.
Thì các con sẽ không còn.
Động lực học ngoại ngữ nữa.
Nếu tiếng Anh không còn là môn thi bắt buộc.
Thì hầu hết học sinh miền núi sẽ không chọn thi và đồng nghĩa sẽ không học ngoại ngữ.
Và sau này muốn học cũng sẽ khó hơn thay vì xác định mục tiêu từ đầu và học từ sớm.
Hầu hết các tỉnh thành trong cả nước đã chọn ba môn toán, ngữ văn và tiếng Anh làm các môn thi tuyển sinh vào lớp 10.
Vậy lý do gì thi tốt nghiệp trung học phổ thông lại không có môn tiếng Anh?
Tính đến đầu tháng 10 năm 2023.
Kết quả tổng hợp ý kiến góp ý về số môn thi cho phương án thi tốt nghiệp trung học phổ thông từ năm 2025 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Có đến 60% ý kiến giáo viên ở một số địa phương tham gia khảo sát đề xuất kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông từ năm 2025.
Chỉ thi 4 môn, gồm 2 môn bắt buộc là ngữ văn và toán, cộng thêm 2 môn lựa chọn trong số các môn còn lại được học lớp 12, gồm cả ngoại ngữ và lịch sử.
Theo tiến sĩ Nguyễn Tùng Lâm, Chủ tịch Hội đồng Giáo dục trường Trung học phổ thông Đinh Tiên Hoàng, Hà Nội.
Phương án 2 cộng 2 là phương án tốt nhất, hợp lý nhất. Chúng ta không lo các em không thi sẽ không học.
Bởi ngay từ khi vào bậc trung học phổ thông, các em đã được lựa chọn các môn học yêu thích phù hợp với năng lực sở trường, đáp ứng định hướng nghề nghiệp của bản thân trong tương lai.
Tôi 50 tuổi, thời ông cố tôi ai biết tiếng Trung là nhất, thời ông nội tôi ai biết tiếng Pháp là nhất.
Thời bố tôi ai biết tiếng Nga là nhất, thời tôi ai biết tiếng Anh là nhất, còn đến thời con tôi thì không biết như thế nào, vì vậy đừng coi tiếng Anh là môn bắt buộc.
Vấn đề là dạy tiếng Anh trong trường công lập không hiệu quả và thật sự rất lãng phí, rồi con em lại bỏ một đống tiền và thời gian để học thêm ở ngoài và luyện các loại chứng chỉ.
Do vậy ai có nhu cầu thì học để phù hợp công việc thôi.
Ai có nhu cầu về nghề nghiệp thì chọn.
Ai không có nhu cầu thì không cần thiết.
Thực tế, không phải công việc nào cũng cần ngoại ngữ, nên môn này nên là môn tự chọn.
Hiện không chỉ học sinh, phụ huynh học sinh mà chính các thầy cô giáo, nhà trường đều mong Bộ Giáo dục và Đào tạo có quyết định sớm về phương án kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2025, bởi đây là năm đầu tiên thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới.
Còn bạn, quan điểm của bạn về vấn đề này như thế nào?
Hãy chia sẻ cùng chúng tôi trên trang fanpage của Truyền hình Công.